Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, sở hữu những điểm mạnh vốn có của phụ nữ như sự chu đáo, tỉ mỉ, khéo léo, tinh tế và nhạy cảm là những yếu tố cần thiết trong công tác đối ngoại.
Bà Phan Thúy Thanh đã trải qua rất nhiều vị trí quan trọng trong ngành ngoại giao như người phát ngôn Bộ Ngoại giao, đại sứ Việt Nam tại Bỉ và Luxembourg, trưởng phái đoàn Việt Nam bên cạnh EU, cũng như từng đảm nhiệm vai trò phu nhân của đại sứ.
bà phan thúy thanh đã trải qua rất nhiều vị trí quan trọng trong ngành ngoại giao như người phát ngôn bộ ngoại giao đại sứ việt nam bên cạnh eu cũng như từng đảm nhiệm vai trò phu nhân của đại sứ
bà phan thúy thanh đã trải qua rất nhiều vị trí quan trọng trong ngành ngoại giao như người phát ngôn bộ ngoại giao đại sứ việt nam bên cạnh eu cũng như từng đảm nhiệm vai trò phu nhân của đại sứ
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. As usual, postcards are male.
Featuring messages sent between overseas Vietnamese and their families at home will wrap up our show today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all,
Here are some of the important events that made headlines over the past week. Chiều 27 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thân mật tiếp đồng chí Miguel Merji, Tổng Bí thư Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất MIU, Bộ trưởng Chính sách Hội nhập và khu vực Cộng hòa Dominicana đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh đồng chí Migu Merzi sang thăm lại Việt Nam, cảm ơn về tình cảm của nhân dân Dominicana, của Đảng MIU và cá nhân đồng chí Migu Merzi luôn dành cho Đảng và nhân dân Việt Nam.
Cũng như những nỗ lực thúc đẩy tăng cường quan hệ đoàn kết, hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Dominicana.
Bày tỏ tin tưởng trong thời gian tới, Đảng MIU và Liên minh Tiến bộ Dominicana sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa trong sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa của mình vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ, tiến bộ và công bằng xã hội.
Nhận lời mời của Tổng thống Ai Cập.

Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tiến hành chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ả Rập Ai Cập.
Sáng 27 tháng 8 giờ địa phương, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại Phủ Tổng thống ở thủ đô Cairo của Ai Cập.
Sáng cùng ngày, tại phủ Tổng thống, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống al-Sisi tiến hành hội đàm.
Tổng thống al-Sisi nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang lần đầu thăm cấp nhà nước tới Ai Cập, khẳng định đây là sự kiện chính trị quan trọng, tạo động lực đưa quan hệ hữu nghị, truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới, sâu rộng và hiệu quả.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, nhất trí tiếp tục duy trì hợp tác tại các diễn đàn đa phương và trong các vấn đề toàn cầu như phòng chống khủng bố, sử dụng nguồn nước bền vững.
Ngay sau hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Ai Cập al-Sisi chứng kiến lễ ký nhiều văn kiện quan trọng giữa các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Chiều cùng ngày 27 tháng 8, tại phủ Thủ tướng Ai Cập ở thủ đô Cairo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hội kiến Thủ tướng Ai Cập El Madbouly và tại trụ sở Quốc hội Ai Cập ở thủ đô Cairo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hội kiến Chủ tịch Quốc hội Ai Cập Aan.
Nhân kỷ niệm.
73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chiêu đãi đoàn ngoại giao, các vị đại sứ đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong hơn 7 thập kỷ qua, độc lập, tự do, hạnh phúc luôn là khát vọng cháy bỏng và là nguồn động lực to lớn để người dân Việt Nam vượt qua khó khăn, gian khổ, tay nắm chặt tay, cùng nhau tiếp bước dưới cờ đỏ sao vàng, phấn đấu vì nền độc lập dân tộc. Việt Nam cùng.
Nước thành viên đang thực hiện tầm nhìn 2025, xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, phát triển thịnh vượng và tăng cường vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực.
Nhân dịp này, Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu và hợp tác hiệu quả của chính phủ và nhân dân các nước, các đối tác và bạn bè thế giới.
Sáng 29 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ngài Damien O'Connor, Bộ trưởng Nông nghiệp, An ninh sinh học, An toàn thực phẩm và các vấn
Nông thôn kiêm Bộ trưởng Thương mại và Tăng trưởng xuất khẩu New Zealand đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh ngài Bộ trưởng thăm Việt Nam và vui mừng về mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và New Zealand.
Thủ tướng đánh giá tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn, trong đó có việc hợp tác sản xuất và xuất khẩu bơ của Việt Nam ra thế giới.
Đánh giá cao New Zealand có chuỗi giá trị sản xuất quả kiwi rất nổi tiếng và thành công.
Thủ tướng đề nghị New Zealand hỗ trợ Việt Nam tổ chức sản xuất và tạo chuỗi giá trị cho quả thanh long của Việt Nam để đẩy mạnh xuất khẩu ra thế giới.
Chiều 28 tháng 8, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Swaraj.
Nhân dịp Bộ trưởng sang Việt Nam đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 16 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Ấn Độ về hợp tác kinh tế, thương mại, khoa học và công nghệ. Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân
Phúc hoan nghênh Bộ trưởng thăm Việt Nam và chia sẻ khó khăn mất mát do mưa lớn và lũ lụt tại nhiều bang của Ấn Độ.
Thủ tướng đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế xã hội ấn tượng của Ấn Độ, về vị thế, vai trò Ấn Độ ngày càng cao ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn coi trọng và thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện với Ấn Độ đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam ủng hộ chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ, mong Ấn Độ ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực, đề nghị duy trì tiếng nói tích cực, đề cao việc bảo đảm an ninh an toàn và tự do hàng hải, hàng không và thương mại, thượng tôn pháp luật, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Chiều 24 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ngài Park Su Wan.
Tổng lãnh sự danh dự Việt Nam tại khu vực Busan, Gyeongnam, Hàn Quốc đang thăm và làm việc tại Việt Nam, bày tỏ vui mừng về quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá hiện các nhà đầu tư Hàn Quốc, cộng đồng công dân Hàn Quốc sinh sống và làm ăn tại Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ, góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Ngay sau đây xin mời quý vị khán giả.
Cùng gặp gỡ với bà Phan Thúy Thanh, nguyên là người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Vương quốc Bỉ trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. That is the end of the notable news stories from the past week. Vietnam Stories will now begin. Let's meet Mrs. Phan Thuy Thanh, former spokesperson of the Foreign Ministry of Vietnam.
Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Socialist Republic of Vietnam to Belgium.
Quê quán huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên. Năm 1969 đến năm
năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín một nghìn chín trăm bảy mươi bốn là sinh viên trường đại học ngoại giao hà nội
Năm 1974 công tác ở Vụ Báo chí Bộ Ngoại giao. Năm 1980.
Năm 1984, thạc sĩ quan hệ ngoại giao ở Hungary.
Năm 1991 đến năm 1993, học tại trường Học viện Hành chính Lena của Pháp.
năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn một nghìn chín trăm chín mươi bảy tham tán công sứ của việt nam tại vương quốc bỉ
năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn một nghìn chín trăm chín mươi bảy tham tán công sứ của việt nam tại vương quốc bỉ
Từ năm 1997 đến năm 2003.
Bà là người phát ngôn Bộ Ngoại giao, Vụ trưởng Vụ Thông tin Báo chí. Năm 2003 đến 2000.
2007 là đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Vương quốc Bỉ và Luxembourg.
Đồng thời là đại sứ trưởng phái đoàn Việt Nam bên cạnh Liên minh châu Âu.
Bà đã được nhận huân chương Leopold đệ nhị của Vương quốc Bỉ.
Xin được chân thành cảm ơn bà Phan Thúy Thanh đã nhận lời tham dự chương trình của kênh truyền hình Nhân dân.

Là đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Bỉ từ năm 2003 đến năm 2000.
Và trước đó nữa thì bà cũng có một khoảng thời gian khá dài gắn bó với đất nước Bỉ.
Thì chắc hẳn là khi mà nhắc tới đất nước Bỉ thôi thì bà sẽ có rất là nhiều những cái kỷ niệm đẹp.
Rất nhiều kỷ niệm.
Bởi vì trong cái đời hoạt động ngoại giao của tôi đấy, nước Bỉ là cái nơi mà tôi gắn bó nhiều nhất.
Tức là tôi đã có hai nhiệm kỳ công tác.
một cái nhiệm kỳ từ năm một nghìn chín trăm chín mươi ba cho đến năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy

Với tư cách là tham tán công sứ và đại biện lâm thời của Việt Nam.
Và sau đó thì tôi đến 2003 cho đến 2004.
Thì tôi là đại sứ của Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Và với một cái quãng thời gian gần 9 năm sống ở Bỉ.
Để sống và làm việc ấy, thì tôi thực sự gắn bó với cái đất nước này.
Và tôi coi nước Bỉ như là một cái quê hương thứ hai của mình.
Vì đấy là cái nơi mà tôi đã làm việc.
Bắt đầu cái cuộc đời làm việc ngoại giao của mình.
Với cái tư cách ở sứ quán bên ngoài.
Cái thứ hai nữa là đấy là nơi mà các con tôi.
Đặc biệt là cô con gái thứ hai của tôi.
Bắt đầu những cái bước chập chững đầu tiên để mà đi học và trưởng thành.
Thế thì có thể nói là tại sao mà tôi lại yêu mến nước Bỉ?
Tôi nghĩ rằng nếu mà những ai đã đến nước Bỉ.
Thì đều có thể yêu mến cái đất nước này.
Bởi cái hoàn cảnh làm việc.
Bởi cái không khí, cái điều kiện sống.
Và đặc biệt là cái người dân.
Bỉ. Bỉ là thủ đô của châu Âu.
Không những về mặt địa lý.
Nhưng người ta còn là thủ đô của châu Âu.
Bởi vì là người ta ở đấy có những cái thể chế.
Chính trị rất lớn.
Thí dụ như Liên minh châu Âu.
Thí dụ như tổ chức NATO và.
Là một cái nơi mà ở đấy có nhiều nhất.
Các tổ chức quốc tế đóng ở thủ đô Bruxelles.
Thế cho nên là khi mà làm việc ở Bỉ.
Thì cái cảm giác làm việc với.
Một cái đất nước song phương ấy.
Nó cũng có, nhưng anh cảm giác như anh đang.
Sống ở trong một cái môi trường quốc tế.
Cũng rất là nhiều.
Còn cái thể chế của Bỉ thì.
Là một đất nước mà cũng có một cái thể chế.
Tương đối là phong phú và.
Và hơi đặc biệt.
Tức là người ta có cái thể chế là liên bang.
Xong là chính phủ của liên bang.
Sang chính phủ vùng.
Và chính phủ cộng đồng.
Thế thì tôi thấy đấy chính là cái mà làm cho tôi.
Tức là mình luôn đầy ắp các kỷ niệm.
Bởi vì luôn luôn là một cái cuộc sống.
Của một nhà ngoại giao rất là sôi động.
Và có rất nhiều cơ hội làm việc.
Chỉ với vài phút đầu tiên của chương trình thôi.
Và với một câu hỏi thôi.
Nhưng mà tôi đã thực sự là cảm nhận được tình yêu của bà.
Dành cho đất nước Bỉ là rất lớn.
Và theo thông tin mà tôi được tìm kiếm trên mạng.
Thì sau khi mà kết thúc nhiệm kỳ.
Bà được nhận huân chương của Hoàng gia Bỉ.
Ghi nhận những đóng góp tích cực của bà.
Trong mối quan hệ của hai nước.
Vậy thì cũng xin được hỏi bà.
Và mong là bà sẽ chia sẻ.
Những đóng góp của cá nhân mình.
Để bà nhận được huân chương này?
Đấy cũng là một trong những cái kỷ niệm của tôi.
Trước khi rời nước Bỉ.
Chỉ một hai ngày trước khi mà tôi.
Rời nước Bỉ để kết thúc nhiệm kỳ của mình.
Thì đại diện của nhà vua.
Đến sứ quán.
Và có tặng cho tôi, có trao tặng.
Có ta tặng cho tôi.
Một cái ảnh.
Của vua và hoàng hậu.
Trong đó có chữ ký của vua và hoàng hậu.
Tức là đấy là một cái cử chỉ.
Mà có thể là rất rất ít đại sứ.
Có thể vinh hạnh có được.
Thứ hai nữa là nó thể hiện một cái.
Tình cảm rất là sâu nặng của.
Của gia đình hoàng gia Bỉ.
Đối với lại.
Và tôi nghĩ là không phải cá nhân tôi.
Mà đối với Việt Nam.
Thế còn cái nữa là.
Sau khi tôi đã về Việt Nam rồi.
Thì chính bộ trưởng.
Của ngoại giao Bỉ của thời bấy giờ.
Là ông Karel De Gucht.
Ông trong một sang thăm chính thức Việt Nam.
Thì tôi được trao tặng.
Cái huân chương và do ông ấy gắn.
Đó là huân chương Leopold đệ nhị.
Đấy là một cái huân chương rất là cao quý.
Của Hoàng gia Bỉ.
Dành cho các những cái người nước ngoài.
Mà có.
Đóng góp vào cái việc thúc đẩy quan hệ.
Giữa nước của mình.
Với lại nước Bỉ.
Cũng như là.
Giới thiệu về cả nước Bỉ ra.
Cái nước sở tại của mình.
Đấy, thì đấy là một trong những cái kỷ niệm.
Rất lớn của tôi.
Chính cái điều ấy.
Nó cũng làm cho tôi cảm thấy mình.
Như là phải có trách nhiệm.
Với lại nước Bỉ.
Trong những cái mà mình giới thiệu.
Hay là tham gia các hoạt động của Bỉ.
Thế và cũng là.
Thực sự là một cái vinh hạnh.
Nhiệm kỳ công tác ngoại giao của tôi.
Cái khoảng thời gian.
Của tôi ở Bỉ.
Thì tôi cố gắng rất nhiều.
Cùng với không phải là cá nhân tôi.
Mà có thể làm được.
Và toàn thể anh chị em.
Ở trong sứ quán.
Cũng như là trong phái đoàn đấy.
Thì chúng tôi đều cố gắng hết sức.
Để làm sao.
Có thể giới thiệu được Việt Nam nhiều nhất.
Mà cái giới thiệu về Việt Nam.
Về hình ảnh của Việt Nam ra.
Tại cái đất nước của Bỉ.
Tại thủ đô Bruxelles.
Và tại tất cả các cái vùng.
Cộng đồng khác của Bỉ ấy.
Thì nó được tiến hành.
Tôi dùng cái hình thức là.
Nó như là mưa dầm thấm lâu ấy.
Trong lúc chia sẻ.
Thì bà có nhắc tới câu chuyện.
Tức là khi mà bạn làm đại sứ Việt Nam.
Tại Vương quốc Bỉ.
Thì bạn có thể sẽ kiêm nhiệm.
Cả trưởng phái đoàn Việt Nam.
Bên cạnh EU.
Vậy thì bà có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về công việc của bà.
Kiêm nhiệm như vậy.
Thì nó có gì thú vị?
Làm đại sứ Việt Nam.
Tại Vương quốc Bỉ.
Thì tôi cũng sẽ.
Cũng sẽ làm thêm là đại sứ.
Trưởng phái đoàn Việt Nam.
Liên minh châu Âu.
Bạn phải hình dung là thế này.
Nếu mà mình làm đại sứ.
Trưởng phái đoàn Việt Nam.
Tại Liên Hợp Quốc.
Thì có nghĩa là.
Mình là thành viên.
Của Liên Hợp Quốc.
Bạn sẽ có tiếng nói.
Bạn sẽ có diễn đàn.
Bạn sẽ có tất cả các cơ chế.
Như một thành viên.
Nhưng mà khi mà bạn là bên cạnh.
Có nghĩa rằng.
Là bạn phải cần.
Rất là nhiều cái lobby.
Cái vận động.
Cái làm việc.
Để làm sao?
Liên.
Liên minh châu Âu.
Có thể giúp đỡ chúng ta.
Hoặc là giải tỏa.
Những cái thắc mắc.
Đối với chúng ta.
Và cái ảnh hưởng của Liên.
Của Liên minh châu Âu.
Của Ủy ban châu Âu đó.
Thì nó là ảnh hưởng.
Đến 27 cái nước thành viên.
Thế thì cái khó.
Khi mà bạn làm việc.
Với Liên minh châu Âu là gì?
Là đấy là một cái thể chế.
Mà tương đối phức tạp.
Cho nên nó đòi hỏi.
Một cái người đại sứ.
Hay là toàn thể anh chị em.
Trong phái đoàn và sứ quán đấy.
Phải có một cái nỗ lực.
Nhiều hơn rất là nhiều.
Ở Liên minh châu Âu.
Khi mà người ta thông qua.
Một vấn đề gì đó.
Thì cái vấn đề của mình.
Nó sẽ được đặt ra ở trong.
Theo cái quy chế bỏ phiếu nào.
Tại vì nó có thể có.
Cái quy chế đồng thuận.
Nó có quy chế.
Đa số giản đơn chẳng hạn.
Hay là cái đa số đồng thuận.
Đa số được chấp nhận chẳng hạn.
Thí dụ như thế.
Thì khi mà mình đã biết được rằng.
Là Liên minh châu Âu.
Ủy ban châu Âu.
Nó sẽ áp thuế cho mình.
Theo cái gì?
Thì mình sẽ biết.
Nhà mình nên đi vận động như thế nào.
Vận động ở.
Sở tại như chúng tôi.
Tại thủ đô trung tâm của châu Âu như thế nào.
Ở trong nước ta phải vận động như thế nào.
Thế thì đối với Liên minh châu Âu.
Trong cái quãng thời gian đó.
Tôi nghĩ rằng mình học được rất nhiều.
Và anh chị em ở trong phái đoàn.
Trong sứ quán cũng học được rất nhiều.
Từ những công việc cụ thể.
Trong quá trình mà thực hiện nhiệm vụ của mình.
Như bà vừa chia sẻ.
Là ta đàm phán này.
Rồi ta phải tìm hiểu kỹ.
Xem đối phương là ai.
Vận động như thế nào?
vận động như thế nào
Vậy thì tôi tự hỏi không biết được rằng là.
Trước đó bà có khoảng thời gian khá dài.
Khoảng 7 năm.
Là người phát ngôn.
Thì cái vị trí đó có giúp cho bà.
Đảm nhiệm tốt hơn.
Vị trí đại sứ của mình tại Bỉ.
Và trưởng phái đoàn Việt Nam.
Bên cạnh Liên minh châu Âu hay không?
Một cái câu hỏi.
Rất là thông minh.
Tôi nghĩ là thế này này.
Đối với cái ngoại giao ấy.
Nó là một cái ngành.
Tương đối đặc biệt.
Ngoài cái đào tạo ra.
Thì cái tự đào tạo.
Của một cái con người.
Cũng rất là quan trọng.
Tôi vẫn quan niệm rằng.
Cứ một năm anh công tác ở Bộ Ngoại giao.
Tức là một năm anh có thêm một cái kinh nghiệm.
Và cứ từng mỗi một cái năm kinh nghiệm đó.
Sẽ giúp cho anh rất nhiều.
Khi mà anh đi ra công tác.
Ở sứ quán bên ngoài.
Thế và tôi thấy rằng là tôi cũng có một cái may mắn.
Làm vụ trưởng vụ báo chí.
Và làm người phát ngôn trong một cái quãng thời gian.
cũng tương đối đặc biệt
Tương đối dài.
Thế thì có thể là cái công tác mà làm cái người phát ngôn ấy.
Và làm vụ trưởng báo chí.
Nó tạo cho mình được một cái.
Cái khả năng.
Là một là mình.
Tương đối là bình tĩnh.
Khi mà mình phải giải quyết rất rất rất nhiều vấn đề.
Nó xảy ra liên tục.
Mà có thể những cái vấn đề nó đến phút cuối cùng thôi.
Thì nó mới nảy sinh.
Cái thứ hai nữa là.
Cũng vì anh làm ở báo chí.
Cho nên là anh phải nắm tương đối là.
Nhiều các cái dạng vấn đề.
Trong cái đối ngoại.
Và một cái nữa là.
Vì anh làm công tác là người phát ngôn.
Cho nên là.
Anh cũng phải nắm được tương đối rất là nhiều vấn đề.
Về đất nước mình.
Khi mà anh đã đi ra bên ngoài.
Anh làm công tác nước ngoài.
Không phải là anh chỉ hiểu về cái nước sở tại.
Mà cái thế mạnh của anh ấy là chính là anh phải hiểu về đất nước mình.
Và thực sự là anh phải có một cái lòng yêu.
Đất nước rất là nồng nàn.
Anh phải luôn luôn.
Có một cái tự hào trong con người anh về đất nước mình ấy.
Thì cái điều ấy nó sẽ.
Truyền cái cảm hứng cho cái người.
Mà đối thoại với mình.
Tôi nghĩ là những người làm báo chí.
Chúng ta hay có cái khả năng nó thấu hiểu.
Người khác hơn nhanh hơn một tí.
Có thể những cái yếu tố đó.
Thì nó cũng thuận lợi hơn cho mình.
Khi mà mình đi ra công tác ở bên ngoài.
Đặc biệt là làm cái công tác.
Ở một cái địa bàn mà nó rất là sâu rộng.
Và luôn luôn.
Luôn luôn là phải có những cái hoạt động như vậy.
Hơn 30 năm làm công tác đối ngoại.
Khi mà bà về nghỉ.
Thì cũng lại bắt đầu một vị trí.
Cũng rất đối ngoại.
Đó là làm phu nhân đại sứ.
Và tôi thì tôi tin chắc là phu nhân đại sứ.
Thì công việc không chỉ đơn thuần là.
Ăn mặc trang phục đẹp.
Hay là đến dự những buổi chiêu đãi.
Phải không ạ?
Rất nhiều người nói với tôi rằng đã đi làm đại sứ.
Thì bây giờ đi làm phu nhân đại sứ thì chắc rất là chán.
Bởi vì là mình.
Không phải là đại sứ.
Và mình sẽ suốt ngày ở nhà thôi.
Không làm gì ngoài đi chiêu đãi.
Thế nhưng mà thực sự không phải như vậy.
Làm phu nhân đại sứ thì không dễ dàng.
Nhiều người thì hay nghĩ rằng phu nhân đại sứ.
Là sẽ mặc quần áo đẹp.
Ngồi lên xe cùng với đại sứ.
Đi đến các buổi chiêu đãi.
Các buổi tiếp tân.
Và xong đấy trở về.
Có thể làm thêm một cái việc nữa là nấu cơm.
Dọn dẹp cho đại sứ chẳng hạn.
Nhiều người quan niệm là như vậy.
Thế nhưng mà trên thực tế đấy.
Thì mình phải hiểu rằng là phu nhân đại sứ.
Cũng có nghĩa là anh đại diện cho đất nước Việt Nam.
Thế thì sau cái nghỉ đấy.
Thì năm 2011.
Thì chồng tôi là ông Trần Ngọc Thạch.
Thì được nhà nước ta cử sang làm đại sứ.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Phải nói rằng là trong suốt.
Cái cuộc đời của tôi và của cả chồng tôi nữa.
Thì chúng tôi đều làm việc ở châu Âu.
Tiểu Vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Có nghĩa là sang một cái đất nước.
Cái khu vực văn hóa hoàn toàn mới.
Ở đấy là đạo Hồi.
Với tất cả các cái điều.
Tất cả các cái phong tục tập quán.
Gần như hoàn toàn.
Với những cái nước châu Âu.
Cái khu vực mà mình đã sống.
Thế thì tôi nghĩ rằng.
Cái đầu tiên thì anh phải có một cái khả năng.
Là cái khả năng thích ứng.
Với cái môi trường.
Mà anh sẽ sống.
Cái thứ hai nữa là.
Để cho cái quãng thời gian của anh.
Ở cái đất nước đó.
Nó có đem lại cái lợi ích lớn nhất.
Anh có thể là để cho người ta nhìn vào.
Anh như là một cái đại diện.
Cái hình ảnh của một đất nước Việt Nam.
Ở bên một cái khía cạnh khác.
Ở một cái khía cạnh văn hóa.
Cái khía cạnh ẩm thực.
Hay là cái khía cạnh là cái con người anh thôi.
Hay cái trang phục của anh thôi.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Vâng thưa bà.
trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta
Thì còn có sự tham dự của các bạn sinh viên.
Đến từ rất nhiều các trường đại học khác nhau.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và chắc hẳn là bây giờ thì họ đang rất là muốn đặt câu hỏi.
Dành cho bà rồi ạ. Dạ, vâng.
Có câu hỏi nào dành cho nguyên đại sứ Việt Nam?
Tại Vương quốc Bỉ, bà Phan Thúy Thanh.
Các em có thể giơ tay.
Xin mời em.
Cháu chào bác ạ.
Cháu xin tự giới thiệu.
Cháu là Thúy Hằng.
Cháu là sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Cháu có một câu hỏi muốn dành cho bác.
Là một nữ đại sứ thì có những thuận lợi và khó khăn như thế nào?
Trong quá trình làm việc ở một đất nước xa xôi ạ?
Cháu cảm ơn ạ.
Bác rất là cảm ơn cái câu hỏi của cháu.
Bác thấy là như thế này.
Tức là nữ làm ngoại giao.
Thì có những cái ưu thế nhất.
Định về mọi cái.
Tức là đợt vừa rồi đấy.
Ở Bộ Ngoại giao của bác.
Có một cái nhân cái dịp hội nghị ngoại giao này.
Thì có một cái buổi gặp gỡ.
Thế thì khi chia sẻ.
Thì các bác đều thấy rằng.
Nữ làm công tác ngoại giao ấy.
Là rất là chỉn chu.
Và rất là có thể nói là tâm huyết.
Cũng như là tương đối tỉ mỉ.
Và có thể là.
Đối với một số.
Vụ phụ nữ làm.
Thì vẫn rất là quyết liệt.
và có thể là
Vẫn rất là bảo vệ đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng.
Nhưng mà lại vẫn rất là linh hoạt.
Và mềm mại.
Thế còn cái khó khăn.
Thì nó là cái khó khăn.
Có thể nói là muôn thuở.
Của những cái người phụ nữ chúng mình.
Nhưng mà khi mà là nữ ngoại giao ấy.
Cái trước hết là về công việc.
Về tính chất công việc.
Nếu như cháu có một cái người.
Mà không chia sẻ công việc với cháu.
Không sẵn sàng đi ra bên ngoài với cháu.
Cũng như là ngay cái công việc của cháu.
Ở trong nước đây thôi.
Nhưng mà cháu cũng thường xuyên phải đi.
Đi về về hay là có những cái hoạt động.
Mà cháu phải làm đến suốt cả buổi tối.
Buổi đêm 8, 9 giờ mới về.
Mà không có sự thông cảm.
Thì cũng có những trường hợp.
Là cái quan hệ gia đình.
Nó sẽ bị rạn nứt.
Và cái khó của cái người nữ.
Làm trong cái công tác này.
Là anh làm sao cân bằng được.
Các cái mối quan hệ.
Giữa gia đình.
Mà gia đình mình.
Ở đây trước hết là chồng mình cái đã.
Sau đấy đến các con.
Cái khó khăn thứ hai nữa.
Là bên cạnh những cái yếu tố.
Phẩm chất tốt đấy.
Thì chúng ta cũng là cái con người.
Nó rất là hơi bị nhạy cảm quá.
Và chính cái nhạy cảm quá đấy.
Đôi khi nó đem lại cho chúng ta.
Những cái gánh nặng.
Không cần thiết.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nguyên đại sứ.
Không biết là còn bạn sinh viên nào.
Muốn đặt câu hỏi dành cho khách mời của chúng ta?
Xin mời em.
Dạ, cháu chào bác ạ.
Cháu là Nhật Trang.
Đến từ trường Đại học Thương mại ạ.
Cháu có một câu hỏi là.
Không biết là động lực nào đã khiến bác.
Có thể hoàn thành tốt được cả.
Vị trí đại sứ và phu nhân đại sứ ạ.
Cháu cảm ơn ạ.
Thực ra là một câu hỏi khó đấy.
Cháu có công nhận với bác không?
Khi mà cháu chuẩn bị thi.
Vào đại học chẳng hạn.
Hay là trước các cái kỳ thi ấy.
Thì cháu vẫn có thể.
Cháu vẫn có thể đi dự sinh nhật các bạn này.
Cháu vẫn có thể tham gia.
Vào các hoạt động thiện nguyện này.
Cháu vẫn có thể tham gia.
Vào các hoạt động tình nguyện này.
Các cháu vẫn có thể.
Thứ bảy chủ nhật vẫn có thể dắt nhau được ra bờ hồ.
Và sau cái kỳ thi đấy.
Cháu vẫn làm rất tốt công việc của mình.
Cháu vẫn có thể vượt qua kỳ thi.
Một cách rất là suôn sẻ.
Điểm số cao.
Và sau đấy cháu cũng không nghĩ được rằng.
Tại sao cái lúc đấy cháu lại làm được như thế?
Thì thực sự bây giờ là bác ở cái tâm trạng như vậy.
Bởi vì nó là.
Một cái quãng thời gian rất dài.
Nó cứ kéo.
Thế nhưng mà mình vẫn phải làm thiên chức của một người phụ nữ.
Tức là vẫn phải sinh con.
Mình vẫn phải nuôi con.
Mình vẫn phải giúp cho con mình để thi đỗ vào đại học.
Rồi là mình vẫn cứ phải đi.
Công tác ở sứ quán bên ngoài.
Bây giờ mà nghĩ lại.
Thì mình chỉ nghĩ rằng là.
Mình cố gắng.
Là cân bằng.
Như là cháu nói.
Cái công việc giữa công việc và gia đình.
Cái thứ hai nữa.
Là bác nghĩ rằng làm bất cứ một cái.
cũng không có gì
cũng không có gì
Cũng phải hết sức là say mê.
Say mê cái công việc đó.
Và mình phải luôn luôn nghĩ rằng là.
Làm sao để mình có thể làm tốt nhất.
Thế và làm sao để mình có thể là.
Thay đổi được nó đấy.
Tức là có thể nó vẫn theo một cái đường mòn như thế.
Nhưng mà mình cần phải thay đổi một chút thôi.
Cái thứ hai nữa là như bác nói.
Đối với một nhà ngoại giao.
Khi mà anh đã dấn thân vào cái con đường ngoại giao ấy.
Thì nhất định là anh phải rất là yêu đất nước mình.
Và anh phải rất là tự hào.
Bác rất là tự hào về cái công việc của mình.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Xin được kính chúc bà sức khỏe và hạnh phúc ạ.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Qua câu chuyện của một người Việt Nam.
Đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Thành phố Bruges là thành phố lớn nhất.
Thủ phủ của tỉnh Tây Vlaanderen, Vương quốc Bỉ.
Thành phố tọa lạc ở phía tây bắc của nước Bỉ.
Ra đời từ thời Trung Cổ.
Đến nay, qua bao thăng trầm thời gian.
Bruges vẫn giữ cho mình những nét kiến trúc cổ kính.
Với những người yêu thích nét đẹp cổ điển.
Mong muốn tìm về một châu Âu thời kỳ hoàng kim trước kia.
Thì không thể nào bỏ lỡ Brooks.
Bức tranh cổ xưa xinh đẹp của châu Âu.
Được người châu Âu ví như Venice của nước Bỉ.
Sự quyến rũ của thành phố Bruges.
Nằm ở những ngôi nhà nhỏ xinh.
In bóng xuống dòng kênh xanh đã có từ thời Trung Cổ.
Không gian và thời gian ở đây.
Như lắng đọng bởi những đường nét cổ xưa.
Và sự tĩnh lặng của nhịp sống.
Tại Bruges, bạn chỉ có thể tìm được sự tấp nập.
Ở quảng trường trung tâm.
Và hôm nay, ngày thứ tư họp chợ.
Quảng trường trung tâm lại nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Những mặt hàng được bán chủ yếu là hoa quả và thực phẩm.
Và đây, giữa không gian nhộn nhịp.
Một gian hàng ẩm thực Việt.
Cũng góp mặt tại thành phố Bruges.
Cổ kính xinh đẹp này.
Câu chuyện của anh làm tôi nhớ tới.
Câu nói của bà nguyên đại sứ Bỉ.
Tại Việt Nam.

Việt của các bạn đã có mặt khắp nơi trên nước Bỉ.
Và điều này thôi thúc mong muốn tới Hà Nội.
Để thưởng thức những món ăn Việt của những người Bỉ.
Vâng, những người như anh.
Sống ở những thành phố xinh đẹp.
Và công việc thường ngày mưu sinh của họ.
Lại có một sứ mệnh quan trọng.
Mang nền ẩm thực Việt.
Giới thiệu ra bạn bè thế giới.
Vừa rồi là tiểu mục Chuyện xa xứ.
Với câu chuyện của một người Việt Nam.
Đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây.
tiểu mục chuyện xa xứ
Nhắn gửi quê nhà.
Sẽ là lời nhắn gửi của những người con.
Ở xa Tổ quốc gửi về cho.
Người thân và gia đình. You have just watched the story of a Vietnamese person living and working far from home. Now are some messages from overseas Vietnamese sent to their relatives and families at home.
Chị Vân Nguyễn sinh sống tại Bruxelles, Bỉ.
Nhắn gửi tới bạn bè ở Việt Nam.
Với lời nhắn.
Hãy sắp xếp công việc và đi du lịch đi các bạn.
Hãy đi để học.
Và mang những điều tốt đẹp.
Về xây dựng Tổ quốc Việt Nam.
Anh Xin Trần sinh sống tại Paris.
Từ kinh đô ánh sáng.
Mình muốn gửi tới bà con ở nhà.
Hãy cố lên vượt qua những khó khăn bão lũ.
Người Việt ở Paris luôn hướng về Tổ quốc.
Trong đó có mình.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
Của truyền hình nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ.
Cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
Via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gna.gmail.com.
At tapchidn@gmail.com.
Xin kính chào.
Và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.